Theo số liệu từ Bộ Kế hoạch và Đầu tư, trong 4 tháng đầu năm, giải ngân vốn đầu tư công đã cho thấy nhiều biến chuyển tích cực.
Tính chung 4 tháng, giải ngân vốn đầu tư công ước đạt trên 89.000 tỷ đồng, bằng gần 19% kế hoạch Thủ tướng Chính phủ đã giao, tăng 30% so với cùng kỳ năm 2017.
Trong đó riêng tháng 4, giải ngân vốn đầu tư công đạt trên 27,7 nghìn tỷ đồng, tăng 25% so với bình quân giải ngân 3 tháng đầu năm.
Tổng số kế hoạch đầu tư vốn ngân sách nhà nước năm 2020, các bộ, cơ quan trung ương và địa phương đã giao chi tiết cho các dự án đủ điều kiện giải ngân cũng đạt trên 89% kế hoạch được Thủ tướng Chính phủ giao.